ASEAN Australia tăng cường an ninh và thịnh vượng khu vực. Triển lãm hàng hải châu Á lần thứ 15 tại Singapore. Những nghệ sĩ khiếm thị trên đường phố Thái Lan. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sáng ngày 16 tháng 3, hội nghị cấp cao đặc biệt giữa Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Australia đã khai mạc ở thành phố Sydney với sự tham dự của Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull và lãnh đạo.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại phiên họp sáng ngày 16 tháng 3, Thủ tướng nước chủ nhà Malcolm Turnbull đã hoan nghênh lãnh đạo các nước ASEAN tới Sydney tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt này.
Các lãnh đạo đã tập trung đề cập đến nhiều vấn đề tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực cả kinh tế và an ninh.
Với chủ đề tăng cường an ninh và thịnh vượng ở khu vực, các hội nghị cấp cao doanh nghiệp ASEAN, Australia, hội nghị quốc tế chống khủng bố và phiên họp toàn thể của các nhà lãnh đạo cấp cao diễn ra trong khuôn khổ hội nghị 3 ngày từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 3.
Các nhà lãnh đạo ASEAN và Australia đã thông qua tuyên bố Sydney, tuyên bố chung của hội nghị và bản ghi nhớ giữa ASEAN và chính phủ Australia về hợp tác chống khủng bố quốc tế.
Ngoài ra, Australia và các nước ASEAN còn ký và công bố hơn 10 bản ghi nhớ, sáng kiến, dự án trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Australia là nước đầu tiên thiết lập quan hệ đối tác đối thoại chính thức với ASEAN trên cả ba lĩnh vực là chính trị, kinh tế và hợp tác chuyên ngành từ năm 1974.
Năm 2014, hai bên đã tổ chức cấp cao kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ.
Qua đó nâng tầm lên đối tác chiến lược.
Chính phủ Philippines vừa tuyên bố rút khỏi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC và quyết định này có hiệu lực ngay lập tức.
Động thái diễn ra trong bối cảnh tòa án này đang tiến hành cuộc điều tra chiến dịch chống ma túy của Tổng thống Rodrigo Duterte.
Theo đó, Tổng thống Duterte cho rằng hiện đang có một nhóm lợi ích nhằm tìm cách tác động tới giới chức Liên Hợp Quốc nhằm kết tội ông.
Hồi tháng 2 vừa qua, ICC có trụ sở tại La Hay, Hà Lan.
Thông báo bắt đầu điều tra sơ bộ về cuộc chiến chống ma túy ở Philippines.
Ông Duterte tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Philippines vào tháng 6 năm 2016, với nhiệm kỳ kéo dài đến năm 2022.
Sau khi lên nắm quyền, ông đã chỉ đạo tiến hành chiến dịch truy quét tội phạm ma túy mạnh tay để bảo đảm trật tự xã hội.
Theo thông báo, cảnh sát Philippines đã tiêu diệt gần 4.000 nghi phạm trong khuôn khổ chiến dịch này.
Ngày 14 tháng 3, triển lãm hàng hải châu Á lần thứ 15 đã khai mạc tại trung tâm triển lãm Marina Bay của Singapore với sự tham gia đông đảo của hàng nghìn doanh nghiệp trên thế giới.
Triển lãm lần này trưng bày và giới thiệu những công nghệ kỹ thuật mới nhất trong các lĩnh vực như thiết kế, đóng và sửa chữa tàu biển, quản lý giám sát, an toàn vận tải và dịch vụ cảng biển.
Tham dự triển lãm có hơn 15 doanh nghiệp đến từ 60 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong đó có nhiều doanh nghiệp nổi tiếng của các quốc gia có nền công nghiệp hàng hải phát triển như Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp, Đức và Tây Ban Nha.
Qua nhiều kỳ tổ chức, triển lãm hàng hải châu Á tại Singapore đã chứng tỏ được vai trò quan trọng của mình trong giới thiệu, quảng bá cũng như xúc tiến các hoạt động hợp tác kinh doanh trong lĩnh vực hàng hải quốc tế.
Đặc biệt, triển lãm lần này còn giúp các bên nắm được xu hướng phát triển mới của ngành công nghiệp hàng hải khu vực và thế giới, đồng thời tiếp cận với những công nghệ, vật liệu mới và ứng dụng công nghệ số.
Chính phủ Thái Lan vừa yêu cầu các cơ quan chức năng rút ngắn quy trình đăng ký cho lao động nhập cư tại các trung tâm dịch vụ một cửa.
Hiện 80 trung tâm dịch vụ một cửa tại nước này, trong đó có 5 trung tâm ở Bangkok.
Đang gấp rút thực hiện các thủ tục cần thiết cho lao động nhập cư.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thái Lan, đến ngày 12 tháng 3 vừa qua.
Cơ quan chức năng mới hoàn thành đăng ký cho 400.000 lao động nhập cư đến từ các nước Lào, Campuchia và Myanmar.
Hiện vẫn còn 1,6 triệu trường hợp chưa được đăng ký, trong đó chỉ khoảng 1 triệu trường hợp đã được xác minh quốc tịch.
Bộ Lao động Thái Lan kêu gọi lao động nước ngoài đến ngay các trung tâm đăng ký lao động nhập cư.
Những trường hợp hoàn chỉnh các thủ tục sẽ được phép lao động ở Thái Lan đến ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Bộ Lao động cũng đã mở một kênh quản lý trực tuyến phục vụ người lao động nhập cư.
Tuy vậy, số lượng 1,6 triệu lao động chưa đăng ký sẽ là thách thức lớn cho các cơ quan chức năng nước này.
Khi chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa để thực hiện.
Nội các Thái Lan mới đây vừa nhất trí soạn thảo một đạo luật quản lý các giao dịch bằng tiền điện tử.
Và đánh thuế loại hình thị trường tài chính mới mẻ nhưng chưa được quản lý này.
Theo giới chức Thái Lan cho biết, Bộ Tài chính nước này mới đây đã đệ trình một dự luật.
Nhằm ngăn chặn việc lợi dụng tiền kỹ thuật số để rửa tiền và gian lận.
Đồng thời cũng đề xuất áp dụng mức thuế lên tới 10% đối với các thu nhập từ giao dịch tiền kỹ thuật số.
Trong khi đó, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Thái Lan cho biết nước này sẽ có một đạo luật.
Để quản lý một cách toàn diện tiền kỹ thuật số và kêu gọi vốn đầu tư bằng tiền kỹ thuật số trong tháng 4 tới.
Các đồng tiền ảo đã tăng giá chóng mặt trong năm 2017, kéo theo đó là cơn sốt tiền ảo lan rộng trên toàn cầu.
Nhiều quốc gia như Trung Quốc, Hàn Quốc, Ấn Độ đã cấm giao dịch tiền ảo.
Giới chức Liên minh châu Âu EU cũng lên tiếng yêu cầu phải siết chặt kiểm soát tiền kỹ thuật số.
Thưa quý vị và các bạn, như trong phần điểm tin chúng tôi vừa đề cập.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Australia từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu tại hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia.
Việc lãnh đạo Việt Nam tham dự hội nghị thể hiện tầm quan trọng.
Của mối hợp tác này, cũng như khẳng định vai trò và trách nhiệm của Việt Nam đối với cộng đồng ASEAN.
Để quý vị và các bạn có thể hiểu hơn về sự kiện này.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Chuyên gia nghiên cứu về Đông Nam Á, hiệu trưởng trường Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa ông, hội nghị cấp cao ASEAN Australia được tổ chức năm nay với chủ đề là.
Tăng cường an ninh và thịnh vượng ở khu vực theo đề xuất của Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Vậy thì ông có thể đánh giá về ý nghĩa của chủ đề này cũng như là bối cảnh diễn ra hội nghị?
Chủ đề năm nay nó đáp ứng được cái mong mỏi cũng như là cái lợi ích của các bên, an ninh và phát triển.
Đấy là cái nhu cầu không chỉ của Australia mà của cả ASEAN nữa.
Rồi trong cái bối cảnh cạnh tranh địa chiến lược giữa các cường quốc như là Mỹ.
Và Trung Quốc thì cái việc mà Australia và ASEAN tổ chức cái hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Tại Australia cho thấy rằng là nó là cái mối quan tâm chung và muốn giữ cho cái khu vực này.
Có một cái sự an toàn, một cái sự ổn định và một cái sự thịnh vượng đáp ứng cái nhu cầu của tất cả các bên.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về mối quan hệ giữa ASEAN và Australia cho quý vị khán giả của truyền hình nhân dân được biết.
Vâng, như vậy thì nếu mà nhìn lại thì chúng ta thấy rằng là cái quan hệ này nó không phải là ngày một ngày hai đã có được.
Nó đã có một cái quá trình rất là dài.
Nó được trải qua những cái thử thách.
Nếu mà nhìn vào những cái gọi là thời điểm quan trọng thì chúng ta cần phải nhớ là bắt đầu từ năm
Australia và ASEAN đã xác định gọi là đối tác của nhau.
Từ cái thời điểm năm 1974 thì nó được nâng dần lên.
Tôi thấy như vậy là năm 2009 là một cái thời điểm rất là quan trọng.
Đấy là khi ASEAN và Australia đã nâng tầm quan hệ, đã ký một cái hiệp định gọi là.
Xây dựng cái khu vực thương mại tự do ASEAN Australia.
Điều này rất là quan trọng cho cái hợp tác kinh tế.
Chúng ta biết rằng là phải chỉ là những cái đối tác mà có cái sự tương đồng về lợi ích.
Thế rồi có cùng chung quan điểm, có cùng chung cái mục đích là xây dựng cái phát triển cái nền kinh tế.
Thì họ mới xây dựng cái khu vực thương mại tự do.
Và từ năm 2009 đến nay thì chúng ta thấy rằng là quan hệ thương mại giữa hai bên đã phát triển lên một cái tầm cao rất là mới rồi.
Australia là một trong những bạn hàng lớn thứ bảy của ASEAN.
Đầu tư của Australia vào ASEAN cũng rất nhiều.
Từ 2009 thì đến năm 2014 thì hai bên xác định rằng là bây giờ họ phải thiết lập một cái cơ chế đối thoại nó hiệu quả hơn.
Bằng việc là khẳng định là cứ 2 năm một lần thì hội nghị thượng đỉnh, đúng không, của hai bên sẽ diễn ra.
Và chúng ta thấy như vậy là năm 2016 thì cái hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa Australia và ASEAN đã diễn ra tại Lào.
Thực hiện cái cam kết đó thì năm nay chúng ta thấy hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai đã diễn ra.
Như vậy nó thể hiện cái gì?
Nó thể hiện cái sự tin cậy bởi vì là các đối tác chiến lược cho nên là cái lĩnh vực hợp tác nó rất là toàn diện.
Nó diễn ra trên tất cả các mặt, ví dụ như là chính trị và ngoại giao thì gặp gỡ thượng đỉnh, kinh tế thì đẩy mạnh thương mại, cái đầu tư, đúng không?
Thế rồi thì về mặt an ninh quốc phòng thì rõ ràng rằng là Úc là một trong những đối tác rất là quan trọng.
Ví dụ như là giúp đỡ ba nước là Indonesia, Philippines và Malaysia tiến hành các cái cuộc tập trận chung ở cái vùng biển của Đông Nam Á.
Sự hợp tác của Australia và ASEAN bây giờ nó đã là một sự hợp tác toàn diện, tin cậy và có thể là hiểu biết lẫn nhau vì cái mục tiêu chung.
Vậy thì cũng xin được hỏi giáo sư rằng là việc mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc không những là tham gia mà còn phát biểu tại hội nghị chính thì thể hiện vai trò của Việt Nam như thế nào trong cộng đồng ASEAN?
Có thể nói rằng là việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc được mời đến Úc năm nay dự cái gọi là hội nghị thượng đỉnh ASEAN Úc, nó thể hiện rằng là chúng ta.
Được ghi nhận đấy, bởi các quốc gia trong khu vực. Úc đánh giá rất cao vai trò và vị trí của Việt Nam.
Và đặc biệt năm nay thì nó là kỷ niệm 45 năm cái việc thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Úc và Việt Nam.
Và vì vậy thì tiếng nói của Việt Nam trong cái hội nghị thượng đỉnh này chắc chắn là một trong những cái tiếng nói mà có cái tầm quan trọng.
Nó khẳng định rằng là Việt Nam thể hiện không những là cái sức mạnh của mình nhưng đồng thời là cái tiếng nói chung của ASEAN.
Của một cái tổ chức.
Mà đang đóng cái vai trò gọi là chèo lái, trung tâm trong việc định hình một cái kiến trúc an ninh mới ở khu vực.
Vậy thì ông cũng có thể nói về tiềm năng hợp tác giữa ASEAN và Australia nói chung và Việt Nam Australia nói riêng.
Tôi nghĩ rằng là Úc và ASEAN nếu mà ở tầm khu vực thì đều có cái lợi ích chung.
Đấy là hòa bình, đấy là an ninh cũng như là sự thịnh vượng.
Bởi vì cái khu vực ASEAN thì nằm.
Một cái vị trí địa chiến lược, đúng không?
Rất là quan trọng và toàn bộ cái gọi là giao thương của Australia đều đi qua cái khu vực Đông Nam Á.
Và vì vậy thì Úc và ASEAN chia sẻ có quan điểm là tự do hàng hải, giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Dựa trên những cái nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Giữa Úc với Việt Nam thì tôi nghĩ có 6 cái lĩnh vực rất là quan trọng trong cái hợp tác giữa hai bên mà lãnh đạo của hai nước đã khẳng định rồi.
Đấy, từ trước đến nay.
Đấy là lĩnh vực về gọi là nông nghiệp và nông thôn.
Hay thứ hai là vấn đề cơ sở hạ tầng.
Thế rồi vấn đề thứ ba là chúng ta thấy đào tạo nguồn nhân lực.
Đặc biệt là vấn đề cung cấp học bổng.
Cái lĩnh vực nữa mà tôi thấy rất quan trọng đấy, chống biến đổi khí hậu.
Thế rồi lĩnh vực nữa là lĩnh vực gọi là chúng ta thấy như là xóa đói giảm nghèo.
Cái trợ giúp của Australia trong lĩnh vực cung cấp các cái ODA.
Và đặc biệt quan tâm tới cái gọi là sự bất bình đẳng giới tại Việt Nam.
Ở đây thì có thể nói rằng là về vấn đề an ninh chắc chắn là một trong những mối quan hệ quan tâm hàng đầu của hai bên.
Đó là những cái hợp tác mà tôi nghĩ rằng là rất là thiết thực giữa Việt Nam với Úc.
Và tôi tin chắc là cái triển vọng của quan hệ giữa hai nước sẽ rất là sáng lạn trong cái thời gian tới.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư.
Và một lần nữa cũng cảm ơn giáo sư đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trên đường phố thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Thật không khó để bắt gặp cảnh những nghệ sĩ khiếm thị biểu diễn âm nhạc.
Dù phải vật lộn mưu sinh và vượt qua định kiến xã hội, họ đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống đô thị tại quốc gia Đông Nam Á này.
Một buổi chiều thứ năm bận rộn như bao ngày khác, chị Yupin lại tìm kiếm cho mình một góc trên con phố sầm uất.
Với dụng cụ đơn giản là loa thùng và một chiếc micro, chị hy vọng tiếng hát của mình sẽ thu hút được sự chú ý của người đi đường.
Chị là một trong nhiều người lùn khiếm thị đang biểu diễn trên khắp các con phố tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Mỗi ngày làm việc 12 giờ đồng hồ mang lại cho chị một khoản thu nhập khoảng 30 đô la.
Không có quá nhiều công việc dành cho người khiếm thị. There are not many jobs for the blind. There are only two or three jobs that we can do, like selling lottery tickets. Chúng tôi có thể đi hát, đi bán vé số hoặc làm nhân viên massage.
Những nghệ sĩ trên đường phố đa phần là người từ khu vực nông thôn lên thành phố kiếm sống.
Họ đã xuất hiện tại những ngã tư, trạm xe buýt từ hàng chục năm nay.
Dù là người khuyết tật, thế nhưng màn trình diễn của họ được đánh giá rất cao.
Tuy vậy, đây chưa bao giờ là một công việc giúp bảo đảm cuộc sống ổn định.
Mỗi lần ra khỏi nhà là chúng tôi phải trả tiền đi lại và ăn uống.
Một số ngày thậm chí không có tiền để dành. Thế nhưng chúng tôi vẫn chơi nhạc và ca hát bởi vì đó là những gì chúng tôi yêu.
Theo luật được ban hành năm 2016, tất cả những nghệ sĩ khuyết tật trên đường phố Thái Lan đều phải có giấy phép hoạt động.
Nhằm hỗ trợ cộng đồng người khuyết tật, chính phủ đã tổ chức những lớp học nhạc.
Giúp nâng cao trình độ.
Họ thực sự là một phần trong văn hóa truyền thống Thái Lan, giúp gìn giữ những nét văn hóa mà các đô thị dường như đã quay lưng lại.
Họ có vị trí thấp hơn so với những nghệ sĩ ở tầng lớp trung lưu chơi những nhạc cụ phương Tây.
Trong một đô thị ồn ào và sầm uất như Bangkok, những lời ca tiếng hát được cất lên bởi những nghệ sĩ khiếm thị tại các góc phố vẫn không hề bị trộn lẫn.
Người ta có thể thấy vẫn có một góc riêng trong đời sống văn hóa của người dân Thái Lan.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.